Kính chào quý vị, quý vị đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Vừa rồi là một số nội dung đáng chú ý sẽ có trong bản tin ngày hôm nay và ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, áp thấp nhiệt đới suy yếu từ cơn bão số 5.
Hầu như ít di chuyển, ở ngay trên vùng biển từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi với sức gió mạnh nhất cấp 6, giật cấp 8.
Ảnh hưởng của bão số 5 tại các tỉnh Quảng Bình, Quảng Ngãi, Đà Nẵng, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Kon Tum đã làm chìm hai phương tiện.
Hàng chục ngôi nhà bị tốc mái, các tuyến đường ở khu vực đồi núi bị sạt lở gây ách tắc giao thông.
Tại Quảng Ngãi đã có 25 nhà bị tốc mái, gần 1.500 hecta lúa hoa màu bị ngập úng.
Về thủy sản, có 7 hectare diện tích nuôi tôm thẻ chân trắng bị thiệt hại và một chiếc tàu bị chìm.
Nhiều tuyến giao thông bị sạt lở, hư hỏng.
Từ chiều qua đến chiều nay, ngày 12 tháng 9, mưa to trên toàn địa bàn tỉnh Quảng Nam gây ngập lụt nhiều nơi.
Việc đi lại của người dân gặp khó khăn, đồng thời gây thiệt hại khá lớn diện tích lúa hoa màu tại các địa phương.
Ghi nhận tại huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế, tuyến tỉnh lộ 11B đoạn quang xã Phong Xuân ngập sâu 70 cm, kéo dài hơn 2 km.
Sáng nay, mưa lớn khiến hệ thống giao thông bị chia cắt cục bộ, ảnh hưởng đến việc đi lại của người dân.
Có 29 ngôi nhà ở huyện Phong Điền và Quảng Điền bị tốc mái hư hỏng do ảnh hưởng của bão số 5.
Tại huyện Nam Đông hiện có 45 người dân địa phương vẫn đang ở trong rừng.
Địa phương đã liên lạc 8 người, số còn lại vẫn chưa liên lạc được.
Bão số 5 gây mưa lớn, ngập lụt và ảnh hưởng tới vận hành lưới điện của các khu vực các tỉnh miền Trung.
Gây sự cố làm ảnh hưởng cung cấp điện cho khoảng 4.372 trạm biến áp với 401.000 khách hàng.
Đến trưa nay, đơn vị đã khôi phục cung cấp điện được hơn.
75% số lượng khách hàng bị gián đoạn cấp điện. Tại tỉnh Đắk Lắk, mưa lớn trên diện rộng nhiều ngày qua, cộng thêm ảnh hưởng của bão số 5.
Một số địa phương ở Đắk Lắk bị ngập úng cục bộ.
Hàng trăm hecta lúa bị ngập úng, người dân đang khẩn trương thu hoạch lúa để hạn chế thấp nhất thiệt hại. Các huyện bị.
Ảnh hưởng nặng gồm Lắc, Crong Bông, Ea Súp.
Trong đó huyện Lắc có hơn 330 hectare lúa đang bị ngập úng.
Nhiều diện tích bị mất trắng hoàn toàn.
Nhiều vùng bị ngập sâu, bà con phải dầm mình trong nước lũ để thu hoạch lúa.
Với phương châm xanh nhà hơn già đồng, nhiều bà con phải thu hoạch lúa đang xanh để che lũ.
Có hơn 7 xào lúa đã ngập sâu trong nước lũ.
Các thành viên trong gia đình của bà Bùi Thị Tường ở thôn Hòa Bình 2, xã Đắk Liêng không đủ người để gặt.
Mặc dù đã đặt vấn đề thuê mướn công nhân nhưng cũng không có người nhận trong khi nước lũ đang ngày một lên cao.
À, có diện tích đất của tôi là 1 hecta nhưng mà nó hơi trũng mà tôi không làm, tôi làm chỉ 7, 8 sào vậy đó thôi. Bây giờ.
Coi như chịu bỏ đó chứ còn không gạt được.
Còn mà bữa nay mà kêu dân ra là nó không thèm gạt.
Thành ra là bây giờ đó, ăn chia đôi mà không gạt này là cái đồng ngay chỗ đây đó là ăn chia đôi đó mà nó không gạt.
Khu vực này là gần 60 hecta, mà 60 hecta đó tức là bà con là đi gặt là họ tranh thủ là vùng sâu nhất.
Nên là kêu công là không được, cho nên là một mình phải tranh thủ đi gặt chứ không là cái cá để cá chim nó ăn hết.
Chứ còn là gạt lần chứ không biết sao bây giờ.
Chứ công cán bây giờ.
Càng lúc càng cao thì nước càng lúc thì càng lớn.
Thì một đám lúa này còn lại một đám lúa này thì chắc cũng vớt vát bao nhiêu là càng tốt thôi.
Đến trưa ngày 12 tháng 9, nước lũ đang đổ về và gây ngập trên diện rộng tại các đồng ruộng của xã Bùn Chiết.
Chính quyền huyện Lắc và các xã bị ảnh hưởng nặng nề cũng đang tập trung nhân lực để giúp người dân thu hoạch lúa.
Trước cái tình hình mưa lũ thì khuyến cáo bà con nông dân và tuyên truyền thực hiện cái phương châm.
Là đối với những diện tích mà có khả năng thu hoạch được thì tập trung thu hoạch.
Thực hiện cái thống kê những cái diện tích thiệt hại và để có cái cơ sở hỗ trợ theo cái Nghị định 02 năm 2017 của Chính phủ.
Theo dự báo trong những ngày tới, tình hình mưa lớn trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk vẫn còn kéo dài.
Dự báo diện tích lúa bị ngập nước sẽ còn tăng nhanh, nguy cơ ngập úng, sạt lở.
Tại các vùng đất dốc thuộc các huyện như Crong Bông, Lắc, Ea Súp, Ea Ca, Mờ Rắc là rất lớn.
Chính vì thế, ngoài tập trung hỗ trợ bà con thu hoạch nông sản.
Chính quyền các địa phương đang khẩn trương triển khai các biện pháp cấp bách phòng chống thiên tai.
Nhằm đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản cho người dân.
Để chủ động ứng phó với áp thấp nhiệt đới, lãnh đạo công an các tỉnh miền Trung từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi.
Đã huy động cán bộ chiến sĩ tham gia ứng trực, chuẩn bị phương tiện và lực lượng cứu nạn cứu hộ.
Sẵn sàng di rời dân ở vùng bị ảnh hưởng đến nơi tránh trú an toàn.
Tổ chức thực hiện phương án điều hòa giao thông tại các điểm giao thông đường bộ, đường sắt sung yếu.
Có thể bị ách tắc do mưa lũ gây ra.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 5 từ tối qua ngày 10 tháng 9.
Tại huyện đảo Lý Sơn đã có mưa rất to và gió giật mạnh.
Tính đến chiều ngày 11 tháng 9, các lực lượng chức năng tỉnh Quảng Ngãi đã kêu gọi hơn 1.700 tàu thuyền.
và khu neo đậu tránh chú bão.
Hiện lực lượng công an các địa phương ven biển của tỉnh cùng với lực lượng chức năng.
Tiếp tục hỗ trợ ngư dân di chuyển và gia cố lồng bè đến nơi an toàn.
Ngoài ra, để thực hiện tốt công tác chống bão và chống dịch covid mười chín.
Tàu thuyền ngư dân trở về tránh chú bão có liên quan yếu tố dịch tễ.
Đều được sắp xếp neo đậu tại một khu vực riêng biệt.
Thực hiện chỉ đạo của Giám đốc Công an thành phố Đà Nẵng, công an các đơn vị địa phương.
Đã triển khai kế hoạch phòng chống bão số 5 với phương châm 4 tại chỗ và 3 sẵn sàng.
Nỗ lực thực hiện đồng thời ba nhiệm vụ vừa phòng chống bão vừa đảm bảo an ninh trật tự.
và phòng chống dịch covid mười chín.
Tại Quảng Nam, mưa lớn vẫn tiếp tục diễn biến, nhất là tại các địa phương vùng núi.
Gây sạt lở chia cắt, lực lượng công an xã chính quy tại các xã vùng cao huyện Phước Sơn.
Đã bám địa bàn tổ chức di rời người dân khỏi khu vực sạt lở đến nơi an toàn.
Trước đó, để ứng phó với cơn bão số 5, lực lượng công an và chính quyền địa phương.
Huyện Phước Sơn đã di rời 230 hộ dân với 1.088 nhân khẩu trên địa bàn 7 xã của huyện.
Cùng một số công nhân thi công công trình ở một số xã về trú bão ở các điểm nhà làng.
Và nơi đảm bảo an toàn, hiện vẫn có một số ít người dân đi làm dãy chưa về nhà.
Đã và đang được lực lượng chức năng liên lạc, vận động không đi qua sông suối.
Tìm nơi trú ẩn an toàn.
Vâng, bão số 5 suy yếu thành áp thấp nhiệt đới và đi vào đất liền đã gây mưa lớn.
Tại các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Định.
Tại thành phố Đà Nẵng, mưa lớn trong nhiều giờ liền đã khiến cho một vài khu vực.
Bị ngập úng cục bộ. Phóng viên Ngọc Lũy sẽ thông tin chi tiết.
Và đi vào đất liền thì tại thành phố Đà Nẵng từ tối qua đến sáng nay.
Có mưa to đến rất to liên tục trong nhiều giờ.
Điều này đã khiến cho một vài xã trũng thấp ở huyện Hòa Vang.
Cũng như là một số tuyến đường trong địa bàn thành phố bị ngập úng cục bộ.
Các lực lượng chức năng đã nhanh chóng có mặt tại những điểm ngập úng.
Để tiêu thoát nước cũng như là điều tiết giao thông.
Một vài phương tiện bị tắt máy khi lưu thông qua các khu vực này.
Cũng đã nhanh chóng được xử lý.
Mặc dù cơn bão số 5 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Nhưng mưa lớn và vẫn kéo dài trong nhiều giờ.
Vì vậy người dân cũng hết sức cẩn thận khi ra đường trong thời điểm này.
Bão số 5 cũng đã gây mưa rất lớn khiến nhiều nơi trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Bị ngập nặng, lũ bắt đầu lên nhanh trên các sông.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên Thành sự tại thời điểm này.
Và đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Điều đặc biệt là áp thấp nhiệt đới hiện nay đã gây ra mưa diện rộng.
Mực nước ở một số con sông đã dâng cao.
Tại các địa bàn huyện núi thì cũng xảy ra tình trạng sạt lở núi.
Nhiều tuyến đường bị hư hỏng.
Hiện lực lượng công an Quảng Ngãi cũng phối hợp với chính quyền địa phương.
Để khẩn trương khắc phục thiệt hại do bão số 5 gây ra.
Tính đến 9 giờ sáng ngày 12 tháng 9, Quảng Ngãi đã có mưa lớn.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh đã phát công văn.
Đề nghị các địa phương khẩn trương ứng phó.
Dù bão số 5 suy yếu thành áp thấp khi vào bờ.
Nhưng lại khiến mưa to rải rác khắp tỉnh Quảng Ngãi.
Lượng mưa giao động từ 350 mm đến 650 mm.
Dự báo trong 6 tới 12 giờ tới, lũ trên sông Vệ và sông Trà Câu ở mức báo động 3.
Sông Trà Khúc và sông Vệ ở mức báo động 2.
Các địa phương chủ động di rời dân vùng trũng thấp, vùng có nguy cơ cao sạt lở.
Đồng thời tổ chức lực lượng thu hoạch nông sản lúa cho người dân.
Bởi tình hình ngập úng sẽ xảy ra ở hầu khắp các cánh đồng trên toàn tỉnh Quảng Ngãi.
Có thể thấy rằng trong đêm qua và sáng sớm ngày hôm nay.
Nhiều địa phương tại miền Trung đã phải hứng chịu mưa lớn lên tới hàng trăm mm.
Và bão số 5 cũng đã gây ra một số thiệt hại ban đầu.
Tại Thừa Thiên Huế, bão số 5 đã gây mưa to, gió mạnh.
Làm hàng chục nhà dân trên địa bàn đã bị tốc mái do gió mạnh và lốc xoáy.
Tại huyện Phong Điền, do gió mạnh lốc xoáy làm tốc mái 21 nhà dân.
Tại các xã Điền Hòa, Phong Hải, Phong Xuân, Phong Hiền.
Hiện lực lượng xung kích địa phương cùng các gia đình đã tiến hành khắc phục hậu quả.
Từ sáng cho đến đêm qua ngày 11 tháng 9 tại tỉnh Con Tum đã có mưa rất to.
Mực nước trên các sông dâng cao, nhiều tuyến đường các huyện đã bị ngập sâu.
Đắc Hà, Đắc Ghe đều bị sạt ta lưu dương và ta lưu âm của đường liên xã và tỉnh lộ 763. Lực lượng chức năng đã rào chắn cảnh báo không cho người dân qua lại.
Thủy điện Đức Nhân xả lũ gây nguy cơ ngập nhà ở của các hộ dân.
Hiện chính quyền xã Đắc Pi đã sơ tán 15 hộ dân trong xã.
Tại huyện Đắc Tô, khoảng 20 hectare lúa, hoa màu và những cây công nghiệp bị ngập úng do nước dâng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Con Tum đã yêu cầu huy động lực lượng xung kích theo phương châm 4 tại chỗ.
Để người dân sớm ổn định cuộc sống.
Còn tại tỉnh Bình Phước, do mực nước từ thượng nguồn đổ về suối Giạt đã làm ngập các tuyến đường giao thông trong khu vực.
Nhiều căn nhà cây trồng, vườn rau của các hộ dân ven suối ở các phường Tân Đồng, Tân Xuân, Tân Thiện cũng bị ảnh hưởng.
Lực lượng chức năng thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đã nhanh chóng triển khai lực lượng di rời người dân, tài sản ra khỏi khu vực bị ngập lụt.
Tại Đắk Lắk, mưa lớn những ngày qua đã khiến một số huyện bị ảnh hưởng nặng gồm Lắk, Krông Bông, Ea Súp. Trong đó.
Lắk có 250 hectare lúa bị ngập úng, nhiều diện tích bị mất trắng hoàn toàn, nhiều vùng bị ngập sâu, bà con phải dầm mình trong nước để thu hoạch lúa với phương châm xanh nhà hơn già đồng.
Chính quyền huyện Lắc cùng các xã bị ảnh hưởng nặng đang tập trung nhân lực để giúp đỡ người dân thu hoạch lúa.